Tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định thu hồi 3 giấy phép khai thác khoáng sản cát đối với hai doanh nghiệp và một cá nhân vì đã để xảy ra sạt lở bờ sông Đồng Nai, đoạn qua huyện Cát Tiên.
Cụ thể, khi thực hiện khai thác khoáng sản cát trên sông Đồng Nai thuộc địa bàn huyện Cát Tiên, doanh nghiệp tư nhân Xuân Hà và công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Hằng cùng cá nhân ông Nguyễn Tiến Dương.
Tiếp tục để xảy ra sạt lở, vi phạm phương tiện khai thác theo nội dung cam kết của doanh nghiệp và thông báo số 50 ngày 13 tháng 2 năm 2018 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai nên đã bị thu hồi giấy phép khai thác.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Sở Tài nguyên và Môi trường triển khai thu hồi các giấy phép trên và thông báo hết hiệu lực đến đối tượng bị thu hồi cùng các cơ quan đơn vị có liên quan.
Giao Ủy ban nhân dân huyện Cát Tiên tổ chức quản lý, bảo vệ tài nguyên khoáng sản chưa khai thác theo quy định.